Thưa quý vị, trong đêm nay cả Bắc Bộ chỉ có mưa rào nhẹ một vài nơi, tuy nhiên một hiện tượng đặc trưng của tiết trời thu là sương mù lại xuất hiện.
Trong đó ở khu vực Trung Du và vùng núi là những nơi có sương mù dày khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km, vì thế các phương tiện giao thông cần lưu ý.
Sang ngày mai, miền Bắc vẫn duy trì được tiết trời nắng giáo, sương mù sẽ tan nhanh.
Tại các tỉnh Điện Biên, Lai Châu cũng như Lào Cai, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở đây ở ngưỡng 30 ba mươi một độ.
Trong khi đó với các tỉnh thành còn lại của miền Bắc, nhiệt độ giao động trong khoảng 31 ba mươi hai độ.
Cục bộ một số nơi như Hòa Bình hay là thủ đô Hà Nội, nhiệt độ có thể cao mức 33 độ.
Dạnh ấp thấp hoạt động yếu đi, những cơn mưa rông ở miền Trung cũng không còn nhiều.
Trong đêm nay, tại Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh chỉ còn lác đác một vài nơi có mưa.
Nhiệt độ đêm duy trì trong khoảng mát mẻ 24 26 độ.
Sang ngày mai, Trung Bộ cũng sẽ có một ngày nắng sớm với mức nhiệt cao nhất trong ngày duy trì.
Ở ngưỡng từ 32 đến 34 độ.
Còn ở miền Nam, thuần túy chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên khu vực Tây Nguyên cũng như là.
Cả khu vực Nam Bộ trở lại với kiểu thời tiết ngày nắng, chiều mưa rông.
Trong đó, Con Tum, Gia Lai và các tỉnh thuộc miền Tây Nam Bộ là những nơi có khả năng xuất hiện.
Mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên ổn định ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ miền Đông duy trì trong khoảng 32 ba mươi ba độ.
Và các tỉnh miền Tây là từ 31 đến 32 độ.
Trên biển, dưới tác động của gió Tây Nam mạnh ở cấp 5 ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Duy trì mưa rào và rông mạnh.
Trong khi ở khu vực biển từ Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng vịnh Thái Lan.
Cũng xảy ra mưa rông rải rác.
Còn với khu vực phía bắc của Biển Đông, gió Nam đến Đông Nam cấp 4, mưa vài nơi.
Và tầm nhìn xa là trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại